trước đó vào đêm ngày mười năm tháng bảy
Chúng trộm cắp phần lớn là của bà con đồng bào dân tộc, đời sống còn hết sức khó khăn. Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 7, nhóm đối tượng trên đã lẻn vào trung tâm y tế huyện Vân Canh trộm một chiếc xe máy.
Sáng hôm sau chúng đã mang đi tiêu thụ thì bị công an huyện Vân Canh phát hiện thu giữ được tang vật.
Qua đấu tranh. Một cho đến 2 độ và giao động từ 24 đến 37 độ.
Thời tiết sẽ phần nào bớt oi bức hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày sắp tới, với hình thế gây mưa chưa xuất hiện.
Và vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển vẫn là nguyên nhân duy trì nắng nóng tại khu vực.
Trên với mức nhiệt độ ngày đêm dao động từ 25 đến 39 độ.
Người dân cần có biện pháp đối phó với tình trạng cháy rừng đã và đang diễn ra rất gay gắt với mức độ cực kỳ nguy hiểm.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng.
Nên nhiệt độ luôn dao động từ 32 cho tới 37 độ.
Đến chiều tối có thể xuất hiện mưa rào nhẹ, thời tiết không quá khó chịu.
Thuận lợi hơn cho các hoạt động dân sinh của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 18 đến ngày 20, trời mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 30 đến 33 độ, về đêm nhiệt độ sẽ dao động từ 21 đến 24 độ.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ, thời tiết nhìn chung không có biến động nhiều.
Và chiều tối, những cơn mưa rào rải rác vẫn mang đến kiểu thời tiết mát mẻ về đêm.
Với nhiệt độ chỉ khoảng 24 cho tới 26 độ.
Ban ngày nắng nhiều hơn, xác suất mưa ít xảy ra hơn, nhiệt độ trưa chiều cũng tăng lên.
Tuy nhiên thời tiết không quá oi nóng nên rất ủng hộ các hoạt động tưới tiêu.
Trồng trọt và chăm sóc cây ăn quả của bà con nông dân.
Và đến đây bản tin 113 online cập nhật cũng xin được tạm dừng.
Quý vị có thể theo dõi lại bản tin này trên trang web www.intv.gov.vn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.